Hôm nay, tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết cơ quan này đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Đình Giao.
Sinh năm 1963, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dịch vụ Tang lễ Hoàng Long.
Để điều tra về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công ty dịch vụ tăng lễ Hoàng Long được thành lập tháng 7 năm 2000.
Trong những năm qua, công ty này dính tới những lùm xùm liên quan đến hoạt động bảo kê dịch vụ hỏa táng, gây bức xúc dư luận.
Thời gian qua, Trần Đình Giao bị người dân và một số cổ đông công ty tố cáo vì có nhiều sai phạm trong quá trình điều hành công ty.
Được biết, hiện công ty tang lễ Hoàng Long chưa có người đại diện theo pháp luật vì chưa tiến hành đại hội đồng cổ đông theo quy định.
Tuy nhiên, Trần Đình Giao tự ý điều hành công ty Tăng lễ Hoàng Long trong khi chỉ là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty.
Không có thẩm quyền điều hành hoạt động kinh doanh.
Ngoài ra, công ty Hoàng Long chỉ có một con dấu do Công an tỉnh Nam Định cấp, hiện đang được bà Vũ Thị Kim Quy.
Nguyên là tổng giám đốc công ty tăng lễ Hoàng Long giữ.
Tuy nhiên, ông Giao đã tự ý khắc con dấu mới để sử dụng khi chưa được sự đồng ý của hội đồng quản trị.
Đại hội đồng cổ đông công ty chưa có cuộc họp nào thông qua.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.